Bước lên đỉnh cao nhan sắc của các quý bà ở cái tuổi nửa đời người, thực hiện nhiều hoạt động từ thiện gây tiếng vang.
Thế nhưng, quý bà Trương Thị Tuyết Nga bất ngờ dính vào lao lý trong vụ lừa đảo gây xôn xao dư luận.
Ngày 26 tháng 7 năm 2016, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên phạt bị cáo Trương Thị Tuyết Nga, 56 tuổi.
Ngụ tại Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh, từng đạt danh hiệu trong một cuộc thi sắc đẹp năm 2009. 15 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Về trách nhiệm hình sự, hội đồng xét xử tuyên buộc bị cáo phải khắc phục hậu quả số tiền bị cáo đã chiếm đoạt 3,1 triệu đô la Mỹ.
Tại phiên tòa, bà Nga không thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Liên quan đến hành vi lừa đảo của bà Nga, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao xác định.
Bà còn có hành vi đưa hối lộ cho một số cán bộ nhằm thoát tội trong việc.
bà nga đã đưa hối lộ cho một số cá nhân nhưng bà nga không có hành vi đưa hối lộ cho một số cá nhân
Thẩm quyền. Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra cũng đã khởi tố điều tra hành vi trốn thuế của bà Nga.
Bà Trương Thị Tuyết Nga, người đoạt giải Quý bà Thành Đạt năm 2000.
Là tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Vũ Anh, quận Gò Vấp, tp Hcm.
Tháng 10 năm 2012, quý bà Thành Đạt Trương Thị Tuyết Nga bị một người phụ nữ ở quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Tố cáo tới Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao việc bà Nga lừa đảo chiếm đoạt số tiền tương đương 3,1 triệu đô la Mỹ.
Thông qua việc ký hợp đồng.
Ghi nhớ chuyển nhượng quyền sử dụng lô đất 30.000 m hai tại phường Bình Khánh, quận 2.
Mục đích của việc chuyển nhượng này là để bị hại thực hiện dự án đầu tư xây dựng căn hộ cao cấp.
Và trung tâm thương mại với tổng giá trị lên tới 54 triệu đô la Mỹ.
Tuy nhiên, bà Nga đã lừa đảo bị hại, chiếm đoạt toàn bộ số tiền trên.
Ngoài ra còn chiếm đoạt của một số người khác nhiều tỷ đồng.
Sau khi xác minh đơn tố cáo, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao xác định.
tháng mười hai năm hai nghìn hai
2007 và tháng 1 năm hai nghìn.
Bà Trương Thị Tuyết Nga và bị hại ký hợp đồng và bản ghi nhớ chuyển nhượng lô đất trên.
Theo hợp đồng và bản ghi nhớ.
Bị hại đã đặt cọc 2 triệu đô la Mỹ cho bà Nga với thỏa thuận trong 18 tháng kể từ ngày ký hợp đồng và bản ghi nhớ.
Bà Nga có trách nhiệm xin được giấy phép đầu tư xây dựng căn hộ cao cấp và trung tâm thương mại.
Tại khu đất này chuyển cho bị hại.
Và làm thủ tục pháp lý sang tên cho bị hại toàn bộ diện tích đất như trên.
Nếu quá thời gian thỏa thuận.
Bà Nga không thực hiện được các điều kiện nêu trên.
Phải trả lại 2 triệu đô la Mỹ tiền cọc và bồi thường thêm 2 triệu đô la Mỹ cho bị hại.
Trong hợp đồng, hai bên đã ghi rõ là bà Nga không được chào bán, cầm cố, sang nhượng.
Thế chấp hoặc góp vốn hợp tác kinh doanh.
Diện tích đã thỏa thuận khi chưa được sự đồng ý của bị hại.
Sau khi nhận 2 triệu đô la Mỹ tiền đặt cọc.
Bà Nga giao cho bị hại bản photocopy giấy chứng nhận quyền sử dụng đất mang tên 5 người.
Tổng cộng được 16 m hai tại địa điểm thỏa thuận.
Dù giao cho các bị hại giấy chứng nhận này.
Nhưng chỉ một ngày sau khi ký hợp đồng bản ghi nhớ với bị hại.
Bà Nga cùng chồng là ông Vũ Văn Hải tiếp tục ký hợp đồng bán cho người khác hơn 2.900 m hai đất.
Nằm trong số đất thỏa thuận với bị hại để lấy 1,45 tỷ đồng.
Phần đất vợ chồng bà Nga bán cho người khác đã bị Ủy ban Nhân dân quận 2 từ chối tách thửa.
Cấp chủ quyền do nằm trong khu quy hoạch ga Thủ Thiêm.
Không được mua bán, chuyển nhượng và xây dựng trái phép trên khu đất này.
Do không tách thửa sang tên được.
Vợ chồng bà Nga làm giấy ủy quyền cho người khác có toàn quyền quyết định.
Như chủ sử dụng lô đất này.
Có chứng thực của phòng công chứng.
Mười ngày sau khi ủy quyền cho người khác lô đất đã ký hợp đồng ghi nhớ chuyển nhượng cho bị hại.
Bà Nga tiếp tục làm hợp đồng thỏa thuận chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Để làm dự án với bị hại lần hai để nhận 17,6 tỷ đồng.
Sau lần này, bà Nga còn làm hợp đồng lần ba.
Nhằm lấy thêm tiền nhưng bị hại không đưa.
Đã hai lần làm hợp đồng.
Bản ghi nhớ chuyển nhượng cho bị hại lô đất.
Sau đó lại bán hơn 2.900 m hai trong số đất thỏa thuận cho một người khác.
Tuy nhiên, liền sau đó vợ chồng bà Nga lại làm hợp đồng ủy quyền toàn bộ lô đất của hai vợ chồng.
Cùng 5 lô đất khác cho công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư xây dựng Vũ Lan.
Công ty này do chính bà Nga làm giám đốc.
Con trai của bà là Vũ Hải Anh.
Làm đại diện được toàn quyền mua bán, cho tặng.
Chuyển nhượng, góp vốn, thế chấp.
Được chứng thực của phòng công chứng.
Bằng nhiều cách như trên.
Bà Trương Thị Tuyết Nga vừa chuyển nhượng đất cho bị hại.
Vừa ủy quyền cho người khác mà vẫn tiếp tục ủy quyền sang chính công ty do mình đứng tên.
Qua đó, bà Nga lấy danh nghĩa của công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư xây dựng Vũ Lan.
Để vay của ngân hàng Đại Tín chi nhánh tp hcm hơn 56 tỷ đồng.
Thế chấp bằng một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất trong số các giấy đã ký hợp đồng chuyển nhượng cho bị hại.
Và ủy quyền cho một người đàn ông khác.
Một hợp đồng tín dụng khác.
Cũng với ngân hàng Đại Tín chi nhánh tp hcm.
Quý bà Thành Đạt lại dùng danh nghĩa của công ty trách nhiệm hữu hạn Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Vũ Anh.
Vay gần 75 tỷ đồng.
Cũng thế chấp bằng một số giấy chứng nhận đã ký chuyển nhượng cho bị hại.
Và các giấy chứng nhận quyền sử dụng đất khác.
Điều đáng nói là sau khi ký hợp đồng chuyển nhượng hai lần.
Ủy quyền một lần.
Thế chấp vay ngân hàng hai lần.
Mà tháng 1 năm 2000.
Bà Nga còn tới phòng công chứng số 3 tp hcm.
Làm giấy cho tặng quyền sử dụng đất cho con trai thứ hai là Vũ Hải Minh Anh.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Trong 7 giấy chứng nhận được bà Nga tặng cho con trai.
Có ba giấy đang thế chấp cho ngân hàng Đại Tín mà vẫn được công chứng viên chứng thực.
Sau thời gian dài ký thỏa thuận.
Mà bà Nga không thực hiện.
Nghĩa vụ của mình.
Bị hại nhiều lần yêu cầu bà Nga trả tiền đặt cọc.
Nhưng bà Nga đều tránh mặt.
Từ năm 2008.
Dù đã ký hợp đồng thỏa thuận với nhiều người.
Vay của ngân hàng.
Nhưng bà Nga không thực hiện thỏa thuận.
Cũng không trả cả tiền gốc lẫn lãi cho phía ngân hàng Đại Tín.
Bà Trương Thị Tuyết Nga sinh năm 1961 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tuyết Nga trưởng thành trong một gia đình nề nếp với người cha là một cán bộ cấp cao trong quân đội.
Bà Nga từng tốt nghiệp trung cấp y tá trong trường quân y và phục vụ cho các bệnh viện trực thuộc hệ thống quân đội quản lý.
Bà Nga kết hôn và sau đó đi học tại trường Đại học Y Dược Tp Hcm.
Số phận không chỉ ưu ái cho bà Nga nhan sắc.
Mà còn khả năng kinh doanh nhạy bén.
Ở tuổi 48.
Khi bà đã làm mẹ của hai người con trai trưởng thành.
Bà Trương Thị Tuyết Nga đăng ký tham dự cuộc thi Hoa hậu Quý bà đẹp.
Và thành đạt.
Tuyết Nga tuy là một trong hai thí sinh lớn tuổi nhất.
Nhưng với vẻ đẹp mặn mà cùng vóc dáng khá gọn gàng.
Giọng nói nhỏ nhẹ.
Đã luôn thu hút được sự chú ý của những người đối diện.
Không chỉ vậy.
Tên tuổi của người phụ nữ này còn gắn với vai trò là tổng giám đốc của bệnh viện vào hạng sang nhất nhì ở thành phố Hồ Chí Minh lúc bấy giờ.
Trong cuộc thi năm ấy.
Bà Trương Thị Tuyết Nga lọt vào top 20 người đẹp.
Và đạt giải.
Quý bà thành đạt trong cuộc sống.
Sau khi cuộc thi này.
Không biết do vô tình hay hữu ý.
Nhiều người vẫn nhắc tên Tuyết Nga với danh hiệu.
Hoa hậu Quý Bà Đẹp và Thành Đạt.
Ba năm sau.
Khi tham gia cuộc thi Hoa hậu Quý bà đẹp và thành đạt.
tháng mười một năm hai nghìn mười tám
Bà Trương Thị Tuyết Nga sang Mỹ để tiếp tục tham dự cuộc thi Hoa hậu Phu nhân Việt Nam toàn cầu.
Diễn ra tại thành phố San Diego.
Bang California, Mỹ.
Ở tuổi 51.
Trương Thị Tuyết Nga đạt liên tiếp hai danh hiệu lớn tại cuộc thi.
Là Á hậu 1 Hoa hậu Phu nhân Việt Nam toàn cầu năm 2012.
Và Hoa hậu Phu nhân Việt Nam toàn cầu thành đạt nhất năm 2022.
Trong thời gian từ cuộc thi sắc đẹp lần thứ nhất.
Cho đến cuộc thi nhan sắc lần thứ hai.
Bà Trương Thị Tuyết Nga liên tiếp dính phải bê bối với hàng loạt thông tin kiện cáo.
Bị tố lừa đảo.
Những lần bị ra lệnh cấm xuất cảnh.
Bị con nợ réo đòi.
Tố cáo làm ăn thiếu trung thực, gian lận trong mua bán bất động sản.
Bắt đầu từ chuyện 20 hộ dân mua.
Phần đất liền kề bệnh viện Vũ Anh.
Nộp đơn tố cáo bà Nga đã lừa đảo họ.
Bằng chưa bán đất.
Hứa hẹn nhiều năm nhưng không chịu sang tên, đổi chủ phần đất đã bán.
Tiếp đó, quý bà Thành Đạt còn liên tục dính vào những vụ kiện triệu đô.
Đầu tiên là một cá nhân kiện bà Nga có dấu hiệu lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt khoản tiền 1,5 triệu đô la Mỹ.
Liên quan đến thỏa thuận chuyển nhượng khu đất ở.
Quận 2, tp hcm.
Tiếp theo đó.
Cũng liên quan đến việc kiện đòi tài sản.
Cuối năm hai nghìn.
Bà Nga bị công ty trách nhiệm hữu hạn New Zealand International Connect.
Đưa ra Tòa án Nhân dân tp Hcm.
Nguyên đơn cho rằng.
Bà Nga đã vay 1,8 triệu đô la Mỹ.
Với tư cách cá nhân và còn thay mặt công ty vay 4,2 triệu usd.
Của công ty này.
Với cam kết.
Sẽ đứng ra mua đất để mở rộng việc hợp tác làm ăn.
Sau một thời gian dài.
Bà Nga bị tố cáo là không thực hiện thỏa thuận này.
Và cũng không thanh toán.
Số tiền đã vay.
Không chỉ nổi tiếng với danh hiệu.
Bà Nga còn được biết đến là một người mê làm từ thiện.
Nhiều hoạt động từ thiện có mặt bà Nga như khám chữa bệnh, phát thuốc cho người nghèo.
Khám bệnh và hỗ trợ cho các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Trẻ em khuyết tật.
Người già neo đơn.
Mổ tim miễn phí.
Xây nhà tình thương, tình nghĩa.
Hoa hậu Quý Bà từng tâm sự.
Người thầy thuốc phải rèn đức.
Đề cao chữ thiện, chữ tâm.
Xen lẫn giữa những vụ kiện triệu đô đó.
Là việc vợ chồng bà Nga đưa nhau ra tòa để xin ly hôn.
Sau gần 30 năm chung sống với nhau.
Trước đó, hai vợ chồng bà Nga đã ly thân.
Vì có nhiều mâu thuẫn không giải quyết được.
Đỉnh cao của những bê bối này.
Chính là việc vào ngày 27 tháng 4 năm 2000.
Bà Nga đã bị Cục Điều tra Hình sự thuộc Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an phía Nam bắt tạm giam để điều tra.
ngày hai mươi sáu tháng bảy năm hai nghìn mười ba
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên phạt bị cáo Trương Thị Tuyết Nga.
Ngụ tại quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Từng đạt danh hiệu trong một cuộc thi sắc đẹp năm 2000.
mười năm năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.